Ra tại An Giang vào sáng nay giữa hai xe khách khiến 6 người tử vong tại chỗ, 10 người nhập viện cấp cứu. Hiện cơ quan chức năng đang tập trung khắc phục hậu quả của vụ tai nạn nghiêm trọng này. Theo thông tin mới nhất, trong 8 nạn nhân được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh, hiện 7 người sức khỏe đã ổn định và được xuất viện.
Bà Lê Thị Ánh vẫn đang trong tình trạng nguy kịch, bị đa chấn thương và được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tây Ninh.
Riêng hai trường hợp là chị Phan Thị Thắm, sinh năm 1990 và con gái là Nguyễn Thị Yến, 6 tuổi, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Củ Chi.
Ngay khi tai nạn giao thông xảy ra, Chủ tịch UBND tỉnh Tây Ninh, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh, ban giám đốc công an tỉnh cùng các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác khám nghiệm hiện trường, phân làn, phân luồng giao thông, đảm bảo cho giao thông thông suốt, an toàn.
Bước đầu, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh đã thăm hỏi các nạn nhân và thân nhân gia đình có người bị tử nạn, đồng thời hỗ trợ cho gia đình có người tử nạn 7 triệu đồng và người bị thương là 5 triệu đồng để khắc phục khó khăn.
Trước đó vào lúc 4 giờ ngày 2 tháng 10, một ô tô 16 chỗ chạy trên đường 784 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh lên Tây Ninh. Khi đến xã Trung Mít, huyện Dương Minh Châu, ô tô đấu đầu với xe khách 35 chỗ đi hướng ngược lại. Va chạm mạnh làm phần nóc xe 16 chỗ rách rời, xe biến dạng.
Tai nạn đã làm 6 người chết tại chỗ, 8 người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Sáng nay ngày 2 tháng 10, Tòa án Nhân dân Hà Nội đưa bị cáo Châu Thị Thu Nga, 52 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty.
Group và 9 đồng phạm ra xét xử sơ thẩm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, mặc dù từ năm 2009 đến tháng 11 năm 2010, dự án B5 Cầu Diễn chưa được giao cho liên danh công ty Housing Group và công ty HAIC là chủ đầu tư.
Đồng thời từ năm 2011, biết dự án B5 Cầu Diễn chưa được phê duyệt quy hoạch điều chỉnh và chưa được cấp giấy phép xây dựng nên chưa được phép huy động vốn của.
Khách hàng. Nhưng Châu Thị Thu Nga đã chỉ đạo đưa thông tin lên cổng thông tin điện tử của công ty.
Housing Group là liên danh công ty Housing Group và công ty HAIC là chủ đầu tư dự án B5 Cầu Diễn.
Đưa thông tin sai sự thật về thực trạng pháp lý, tiến độ của dự án B5 Cầu Diễn.
Thuê lập mô hình dự án B5 Cầu Diễn theo quy hoạch điều chỉnh chưa được phê duyệt để tại sảnh.
Trụ sở công ty Housing Group, chỉ đạo thi công cọc khoa nhồi tại khu đất dự án B5 Cầu Diễn để.
Khách hàng tin tưởng nộp tiền cho công ty Housing mua căn hộ hình thành trong tương lai tại dự án.
B5 Cầu Diễn. Với thủ đoạn trên, trong thời gian từ ngày 9 tháng 1 năm 2009 đến ngày 30 tháng 7 năm 2013, Châu Thị Thu Nga.
Và các bị cáo được Châu Thị Thu Nga ủy quyền đã ký 752 hợp đồng góp vốn, thu hơn 377 tỷ đồng của khách hàng.
Và cam kết sẽ chuyển nhượng quyền sử dụng 752 căn hộ từ tầng 2 đến tầng 33 của các tòa nhà tại dự án.
B5 Cầu Diễn.
Khi không có nhà bàn giao, bà Nga đã trả lại gần 29 tỷ đồng cho 43 khách hàng và chiếm đoạt sử dụng hơn 348 tỷ đồng.
Trong đó có 157,6 tỷ chi không có hóa đơn chứng từ. Dự kiến phiên tòa kéo dài trong 18 ngày, từ ngày 2 tháng 10 đến ngày 20.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Lâm Hợi.
sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám trú tại phường văn miếu quận năm tỉnh hà nội
Quận Đống Đa để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đáng chú ý, đối tượng này cũng đã có một tiền án về tội lừa đảo.
Theo thông tin ban đầu, thông qua mối quan hệ xã hội, anh Nguyễn Tiến Hải có quen biết với Nguyễn Lâm Hợi.
Dù là đối tượng vừa chấp hành bản án 12 năm tù giam về tội danh lừa đảo, Hợi vẫn tự nhận mình tên Hùng, là trung tướng quân đội.
Hiện đang công tác tại Tổng cục Tình báo Bộ Quốc phòng. Hợi nói với Hải có lô đất trống trước cửa công an phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Định bán 20 triệu đồng trên một mét vuông. Thấy rẻ, Hải liền bảo Hợi bán cho mình. Do không có đủ tiền nên anh Hải đã vay chị Vương Thị Oanh số tiền 400 triệu đồng để mua đất.
Đồng thời giới thiệu thêm người mua đất với Hợi. Từ đó, với thủ đoạn nói mình được phân đất, Hợi đã lừa đảo một số bị hại nữa với số tiền gần 3 tỷ đồng.
hội nói với hải có lỗ đất trống trước cửa công an phường trung văn quận năm từ liêm hải liền bảo hội bán cho mình do không có đủ tiền nên anh hải đã lừa đạo một số bị hại nữa với số tiền gần ba tỷ đồng

Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã triệu tập Nguyễn Lâm Hợi lên cơ quan công an làm việc. Tại đây Hợi thừa nhận hành vi phạm tội, toàn bộ số tiền Hợi đã tiêu xài cá nhân hết. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Với hành vi giết người, bị cáo Phạm Minh Nhật, trú tại xã Lộc Đức, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án 9 năm tù giam.
Cáo trạng nêu rõ do mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Công Minh, vào khoảng 19 giờ tối ngày 13 tháng 12 năm 2016, sau khi uống rượu, Hà Chí Nông rủ Phạm Minh Nhật đi đánh nhau, Nhật đồng ý. Phát hiện Minh tại một quán pizza, Nhật đứng ngoài canh, còn Nông cầm dao xông vào quán chém nhiều nhát khiến nạn nhân chết trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, cả Hà Chí Nông và Phạm Minh Nhật trốn qua tỉnh Đắk Nông. Ngày 20 tháng 12 năm 2016, gia đình đã đưa Phạm Minh Nhật ra đầu thú, còn Nông hiện đang bỏ trốn.
Hội đồng xét xử xác định do Phạm Minh Nhật biết Nông đang mang hung khí đi đánh người nhưng vẫn đồng ý tham gia, nhận hung khí và cảnh giới cho Nông chém chết người là đồng phạm với vai trò giúp sức. Do bị cáo đó là phạm tội lần đầu, ra đầu thú, đã chi phí cho gia đình bị hại là 40 triệu đồng nên hội đồng xét xử tuyên phạt Nhật 9 năm tù và buộc bồi thường phần chi phí mai táng còn lại là 158 triệu đồng.
Tiếp theo bản tin là thông tin về an ninh trật tự mà chúng tôi mới nhận được tại Nghệ An và Kiên Giang.
Tại Kiên Giang, với hành vi cố ý gây thương tích, bốn đối tượng Nguyễn Tấn Kha, Nguyễn Tấn Linh, Ngô Ngọc Vinh và Nguyễn Văn Thành cùng chú huyện An Minh vừa bị công an huyện An Minh bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, khi đang uống rượu tại nhà ở ấp Xẻo Ngát, xã Tân Thạnh, thì Thành nhớ lại mâu thuẫn trước đó với anh Nguyễn Văn Phong nên đã điện thoại rủ Kha, Linh và Vinh mang theo mã tấu tự chế đến nhà của Phong để trả thù.
Khi đến nơi thấy Phong cùng một số người bạn đang ngồi nhậu, cả nhóm xông vào chém loạn xạ khiến nhiều người bị thương. Trong đó, anh Phong và anh Nguyễn Văn Múc bị thương rất nặng, được mọi người đưa đi cấp cứu.
Trong khi đó, tại Nghệ An, sáng nay mùng 2 tháng 10, Công an thành phố Vinh cho biết, đơn vị vừa tiến hành bắt hai đối tượng dùng súng bắn người xảy ra vào ngày 29 tháng 9.
Vụ việc xảy ra tại quán karaoke có địa chỉ tại số 108 đường Phan Đình Phùng, phường Cửa Nam, thành phố Vinh, khi hai nhóm thanh niên đến hát và xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó hai thanh niên đã cầm súng và dùi cui quay lại bắn vào nhóm thanh niên kia, hậu quả làm ba người trong nhóm thanh niên bị hai đối tượng bắn đã phải nhập viện cấp cứu.
Trong quá trình xô xát, một trong hai đối tượng dùng súng bắn cũng bị thương. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố nhóm đối tượng về hành vi cướp tài sản gồm Nguyễn Văn Lâm, Từ Văn Khăng và Nguyễn Văn Sang cùng trú tại thành phố Long Xuyên.
Tháng 9 năm 2017, phát hiện anh Nguyễn Thành Tiến trú tại huyện Chợ Mới đang đi bộ trên đường.
Ba đối tượng là Lâm, Khang và Sang đã khống chế, đánh vào mặt, lấy của nạn nhân hai chiếc điện thoại rồi bỏ đi. Nạn nhân truy hô thì bị Lâm đánh vào cổ rồi tẩu thoát.
Sau khi nạn nhân trình báo, Khang Sang bị bắt giữ ngay sau đó, còn Lâm đem theo hai chiếc điện thoại vừa cướp được bán lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều ngày 29 tháng 9, Lâm bị cơ quan công an bắt giữ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định tạm giam đối với Nguyễn Văn Lâm và Tử Văn Khang.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Sang được đưa vào Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh để tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Nghệ An liên tục xảy ra tình trạng cướp giật túi xách, dây chuyền, điện thoại di động trên đường phố với phương thức thủ đoạn hết sức liều lĩnh và manh động.
Đáng chú ý, các loại tội phạm thường chọn thời điểm lực lượng chức năng nghỉ ngơi để hoạt động.
Cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát vào giờ nghỉ và ngày nghỉ.
Công an các huyện thành thị phối hợp với công an xã thường xuyên tuần tra trên các cung đường vắng. Cơ quan chức năng nên cảnh báo với quần chúng nhân dân là nhất là đặc biệt đối với chị em phụ nữ là hạn chế đi lại vào các cái giờ cao điểm như là buổi trưa hoặc tại đêm khuya, tại các cái cung đoạn đường vắng. Chúng ta đối với chị em phụ nữ chúng ta phải khi đeo, nhất là hạn chế đeo các cái đồ trang sức, không để lộ lọt ra ngoài để các đối tượng thấy nhìn thấy.
Đây là hành vi phạm tội nguy hiểm do không chỉ bị thiệt hại về tài sản mà còn rất dễ gây tai nạn giao thông.
Đe dọa đến tính mạng và sức khỏe của nạn nhân và người đi đường.
Vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác, có ý thức bảo vệ tài sản, nhất là nữ trang, túi xách. Tiếp theo bản tin là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, ba đối tượng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 2 tháng 10.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, mưa rào xuất hiện vài nơi.
Tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Trưa chiều thì trời sẽ nhanh chóng trở lại trạng thái là khô ráo, trời có nắng nhẹ.
Với nền nhiệt độ là 22 đến 32 độ. Tiết trời nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5.
Khối không khí lạnh sẽ được tăng cường trở lại, tuy nhiên cường độ sẽ khá yếu.
Kết hợp với đới gió đông nam dầu ẩm trên các tầng khí quyển.
Vì vậy toàn khu vực sẽ chuyển nhiều mây, mưa rào và rông có khả năng gia tăng.
Tuy nhiên cũng chỉ tập trung tại các tỉnh ven biển.
Thời gian mưa thường tập trung vào đêm và sáng sớm với nền nhiệt độ là 22 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày mai khi giải hội tụ nhiệt đới.
Có xu hướng nâng trục lên phía Bắc thì thời tiết sẽ có sự chuyển biến.
Mưa sẽ gia tăng ở nhiều nơi, kèm theo đó là các hiện tượng như là rông sét và gió giật mạnh.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý khi tham gia giao thông.
Trưa chiều thì sẽ có nắng gián đoạn với nền nhiệt độ là 23 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, tập trung chủ yếu tại khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Gió Tây Nam ở mức là cấp 2, cấp 3, cần đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Với nhiệt độ là 23 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục chịu sự chi phối của trường gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên thời tiết trong 2 đến 3 ngày tới không biến động quá nhiều.
Ban ngày vẫn là trạng thái thời tiết có mây thay đổi.
Nắng gián đoạn, đến khoảng chiều tối, sau một quá trình tích ẩm đủ mạnh.
Những cơn mưa rào sẽ xuất hiện từ diện giải rác đến nhiều nơi trên khu vực.
Với nền nhiệt độ là 20 ba mươi một độ.
Các tỉnh Nam Bộ mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai.
Hay là tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Trong cơn dông có thể kèm theo gió giật mạnh.
Vì vậy người dân tại khu vực này cần đặc biệt lưu ý.
Với gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là 23 đến 32 độ. Bản tin 113 online.